Tại ngõ 25 đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Nam Định đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng làm 4 người thương vong.
Do mâu thuẫn từ trước, đối tượng Trịnh Viết Ba, 52 tuổi, đã đến nhà ông Bùi Sĩ Được ở số 25 đường Hoàng Hoa Thám.
Dùng dao đâm bà Phùng Thị Mai, vợ ông Được. Sau đó đối tượng truy sát cả gia đình, đâm ông Được và con trai bị thương.
Chị Phạm Thị Dung, con dâu ông Được tử vong.
Khi công an phá cửa nhà đối tượng thì phát hiện đối tượng trong tình trạng cổ có vết dao cứa.
Lực lượng công an đã đưa đối tượng này đi cấp cứu. Vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.